Tại cuộc họp đánh giá tình hình triển khai các giải pháp khẩn cấp phòng chống ngộ độc methanol, cồn công nghiệp diễn ra vào sáng ngày 15 tháng 3, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Văn Sửu cho biết, từ ngày 16 tháng 3 đến ngày 15 tháng 4, toàn thành phố sẽ ra quân đồng loạt tổng rà soát, kiểm tra các cơ sở sản xuất, kinh doanh rượu, tiêu thụ rượu tại các cửa hàng, nhà hàng, quán nước để đảm bảo an toàn cho sức khỏe của người dân thủ đô.
Từ ngày 22 tháng 2 đến ngày 14 tháng 3, thành phố Hà Nội ghi nhận 25 ca ngộ độc rượu methanol, cồn công nghiệp. Trong đó 3 bệnh nhân đã tử vong, 4 bệnh nhân hiện đang được điều trị tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Cơ quan chức năng đã tiến hành xét nghiệm nhanh 429 mẫu rượu, trong đó lấy 46 mẫu xét nghiệm tại labo và kết quả có 5 mẫu hàm lượng methanol vượt giới hạn cho phép.
Ngoài ra, trong 2 tuần qua, các đoàn kiểm tra liên ngành từ thành phố đến quận huyện đã tiến hành kiểm tra gần 1.
Cơ sở, niêm phong gần 20.000 lít rượu, tiêu hủy 140 lít không rõ nguồn gốc và xử phạt 149 cơ sở với số tiền gần 500 triệu đồng.
Chính vì vậy trong đợt ra quân này, các sở ngành quận huyện cũng phải tổ chức đoàn kiểm tra.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã của thành phố phụ trách an toàn vệ sinh thực phẩm phải trực tiếp đi kiểm tra ít nhất 2 lần một tháng.
Chủ tịch ubnd xã, phường, thị trấn phải đi kiểm tra ít nhất một lần một tuần.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã phường thị trấn phải trực tiếp đi kiểm tra ít nhất 2 lần một tuần.
Ghi rõ biên bản ngày giờ đi kiểm tra.
Qua kiểm tra, nếu phát hiện cơ sở bán rượu không rõ nguồn gốc, nhãn mác, cơ quan chức năng phải tịch thu hết, gửi mẫu về Sở Y tế để kiểm nghiệm.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Y tế, Sở Công Thương xây dựng dự thảo chế tài quản lý rượu trên địa bàn.
Trình lãnh đạo thành phố trước ngày 31 tháng 3.
Ubnd tp cũng yêu cầu Công an thành phố Hà Nội tổ chức điều tra những trường hợp tử vong do ngộ độc rượu trong thời gian qua.
Đồng thời kết hợp tuyên truyền vận động, ngăn chặn việc sản xuất, kinh doanh rượu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ubnd tp Hà Nội cũng đã chính thức ban hành quy tắc ứng xử nơi công cộng.
Quy tắc ứng xử gồm 4 chương 14 điều áp dụng cho các tổ chức cá nhân làm việc sinh sống tại Hà Nội.
Và cả những người đến nơi công tác, tham quan, học tập trên địa bàn thành phố.
Bộ quy tắc này định hướng những việc nên làm và không nên làm tại những điểm công cộng. Những việc nên làm là tuân thủ chấp hành các quy định của pháp luật, nội quy quy tắc nơi công cộng, tôn trọng không gian chung của cộng đồng, ứng xử lịch thiệp, thân thiện, nhã nhặn, đúng mực, trang phục lịch sự, phù hợp hoàn cảnh, chuẩn mực của xã hội, quan tâm nhường nhịn giúp đỡ người khuyết tật, người già, phụ nữ có thai, trẻ em, đấu tranh bảo vệ lẽ phải, người yếu thế.
Hành vi sai trái, tôn trọng bảo vệ cảnh quan môi trường. Việc không nên làm là vi phạm nội quy, quy tắc nơi công cộng, nói to, gây ồn ào, kích động, đe dọa, sử dụng bạo lực.
Nói tục chửi bậy, xúc phạm danh dự, nhân phẩm của người khác, hút thuốc, khạc nhổ, phóng uế tùy tiện.
Xả rác chất thải không đúng nơi quy định. Tự tiện sử dụng không gian công trình công cộng.
Vào mục đích cá nhân không đúng quy định, thả rông súc vật nuôi nguy hiểm.
Theo đó, tổ chức cá nhân thực hiện tốt quy tắc sẽ được biểu dương khen thưởng.
Đơn vị cá nhân vi phạm các quy định của quy tắc tùy theo mức độ sẽ bị nhắc nhở, phê bình công khai trên phương tiện thông tin đại chúng.
Trường hợp vi phạm pháp luật sẽ bị xem xét xử lý theo quy định.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan bảo hiểm xã hội thành phố vừa công bố đường dây nóng để tiếp nhận phản ánh thắc mắc.
Hỏi đáp của các cá nhân, tổ chức, đơn vị sử dụng lao động.
theo đó số điện thoại tổng đài đường dây nóng là tám trăm ba mươi chín chín trăm bảy mươi chín ba mươi chín
số máy lẻ là mười một nghìn một trăm mười một
Đường dây nóng này sẽ tiếp nhận thông tin phản ánh trong giờ làm việc của cơ quan.
Nếu ngoài giờ thì máy tự động ghi lời nhắn của người cung cấp thông tin.
Bên cạnh đó, các tổ chức cá nhân, đơn vị sử dụng lao động cũng sẽ được tư vấn hỗ trợ giải đáp thắc mắc qua mạng điện tử.
Tại trang thông tin điện tử Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh, đường dẫn http://hỏi đáp.bảo hiểm xã hội thành phố Hồ Chí Minh.gov.vn vào mục đặt câu hỏi để đặt câu hỏi. Thời gian tiếp nhận là 24 trên 24 giờ. Thưa quý vị và các bạn, sáng ngày 14 tháng 3 năm 2017 tại cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh thuộc huyện Đức Cơ, Gia Lai, đại diện Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn UNHCR đã trao trả 6 người đồng bào dân tộc thiểu số Việt Nam vượt biên trái phép sang Campuchia. Những người này vì nghe lời kẻ xấu tuyên truyền lừa phỉnh nên đã bán những tài sản.
vào mục đặt câu hỏi để đặt câu hỏi
thời gian tiếp nhận là hai mươi bốn trên hai mươi bốn giờ
20 triệu đồng để vượt biên. Ngày 20 tháng 1 năm 2015, Jin cùng hai con nhỏ, đứa lớn học lớp 5 và đứa nhỏ đang học mẫu giáo, bỏ học để đi theo một số người vượt biên sang Campuchia. Hơn 2 năm sống chui lủi trên đất Campuchia, Jin phải sinh sống vất vả bằng nhiều nghề. Thiếu cái bên cái gia đình này rất là nhớ, ngủ ban đêm không thoải mái, rất là nhớ vợ con. Vì người cha mù quáng tin theo kẻ xấu mà hai con của Rmadin phải bỏ học. Ở xứ người, chẳng những không được đến trường mà hai đứa trẻ còn phải phụ giúp cha.
Kinh tế và môi trường sống. Song hiện nay còn nhiều người dân vẫn sử dụng ngư cụ tự chế ra để khai thác theo kiểu tận diệt, khiến phá hủy môi sinh, gây ô nhiễm môi trường sống của các loài thủy sản, nguồn nước, phản ánh trên địa bàn Vịnh Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa. Đây là dụng cụ mà người dân chế ra để khai thác theo kiểu tận thu trên vịnh Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa. Khi thả dụng cụ này xuống nước, nó sẽ cắm sâu xuống đáy và được nối với hệ thống dòng dọc đặt trên thuyền. Những người đánh bắt chỉ việc cho tàu chạy là có thể thu về các loại sinh vật sống ở dưới đáy sâu. Đây là cái phương tiện, là cái ngư cụ, ngư lưới cụ để bà con đánh bắt, mà khi mà mình cào thì sục cái nước ô nhiễm lên thì nó gây ảnh hưởng đến những cái bà con hộ nuôi trồng thủy hải sản khác trên cái cũng ở trong khu vực Vịnh Cam Ranh. Nên sẽ ảnh hưởng, một là nó ảnh hưởng đến môi trường và ảnh hưởng đến các thủy sản khác. Theo Nghị định số 103 ngày 12 tháng 9 năm 2013 của Chính phủ về xử phạt vi phạm hành chính trong hoạt động thủy sản, việc sử dụng ngư cụ tự chế theo kiểu tận diệt để khai thác thủy sản sẽ bị xử phạt từ 6 đến 8 triệu đồng. Tuy nhiên, thời gian gần đây, nhiều người dân trên địa bàn thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa lợi dụng lúc sáng sớm để hoạt động trái phép nhằm tránh sự kiểm soát của lực lượng chức năng. Và khi bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ thì đều đưa ra nhiều lý do để biện minh cho hành vi vi phạm của mình. Cái nghề này là cái nghề trái pháp luật. Nhưng mà nói chung ra hồi giờ em á thì cũng là một người dân biển ở tại địa phương đây. Nhưng mà vì cái hoàn cảnh. May đi làm thì mới làm của mấy tháng rồi. Rồi vừa rồi cũng nghe bắt, mình nghĩ nếu mà thiệt mà cấm thì bắt thì em cách nào thoát khỏi hết. Đây chắc qua anh em đuổi thôi. Nhưng mà cứ ở nhà nghỉ thì thấy người đi làm ức quá mà khổ quá mà hơi sắm ra còn nợ nần mà bây giờ thà nghỉ hết là mình cũng được.
Việc đánh bắt thủy sản bằng các loại ngư cụ tận diệt không chỉ là cách khai thác phản khoa học.
Mà còn phá hủy môi sinh, gây ô nhiễm môi trường sống của các loài thủy sản, nguồn nước.
Để công tác bảo vệ nguồn lợi thủy sản hiệu quả, cùng với việc tăng cường tuần tra kiểm soát.
Kết hợp công tác tuyên truyền của lực lượng chức năng đối với các trường hợp vi phạm.
Cần phải mạnh tay trong việc xử lý và hơn hết chính là ý thức, trách nhiệm của từng người dân. Quý vị và các bạn đang theo.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Việt Nam, Bảo hiểm xã hội, nguyên nhân cấp trùng thẻ bảo hiểm y tế là do có nhiều cơ quan quản lý lập danh sách đối tượng chuyển sang để cơ quan bảo hiểm xã hội cấp thẻ bảo hiểm y tế. Do đó, việc thông tin không trùng khớp như họ tên, địa chỉ, ngày sinh dẫn đến một người có thể được cấp hơn một thẻ ở các nhóm đối tượng khác nhau. Để hạn chế việc cấp trùng thẻ, bảo hiểm xã hội đã xây dựng bổ sung chức năng rà soát thẻ trùng.
Trong phần mềm quản lý thu cấp sổ thẻ bảo hiểm y tế.
Theo đó, Bảo hiểm xã hội đã chính thức vận hành hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế.
Kết nối với trên 99% cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế từ tuyến xã đến trung ương trên phạm vi toàn quốc.
Việc giám định bảo hiểm y tế điện tử là bước đột phá có ý nghĩa quan trọng.
Làm thay đổi căn bản phương pháp giám định, quản lý chi trả chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Đảm bảo tính chính xác trong công tác giám định, minh bạch trong thanh toán bảo hiểm y tế.
Mang lại hiệu quả cao trong công tác quản lý và ngăn ngừa tình trạng trục lợi, lạm dụng quỹ bảo hiểm y tế.
Hệ thống đã phát hiện những trường hợp đi khám chữa bệnh nhiều lần trong ngày.
Nhiều ngày trong tháng để lấy thuốc không vì mục đích điều trị của bản thân.
Có những trường hợp đi khám hàng trăm lần trong 4 đến 6 tháng.
Trước tình trạng ngộ độc rượu methanol gia tăng từ hôm nay 16 tháng 3 cho đến hết ngày 15 tháng 4.
Hà Nội sẽ ra quân tổng rà soát kiểm tra các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Tiêu thụ trên địa bàn và thông tin cũng được đăng tải trên báo An ninh Thủ đô số ra ngày hôm nay.
Trước tình trạng báo động ngộ độc rượu của methanol hiện nay.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Văn Sửu cho biết từ ngày 16 tháng 3 đến ngày 15 tháng 4.
Hà Nội sẽ ra quân đồng loạt rà soát.
Kiểm soát các cơ sở sản xuất kinh doanh, tiêu thụ rượu.
Quá trình kiểm tra sẽ tập trung vào các cơ sở sản xuất thủ công nằm trong các khu dân cư.
Cơ sở pha chế rượu, các nhà hàng ăn uống có bán rượu và ngay cả các quán nước.
Thưa quý vị, Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản báo cáo Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc xây dựng quy định mức giá, khung giá một số dịch vụ hàng không.
Theo đó, Cục Hàng không sẽ áp giá cất hạ cánh theo khung giờ.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Trong lần đề xuất này, Cục Hàng không đưa ra phương án đối với các cảng hàng không nhóm A, B.
Với giờ bình thường sẽ áp dụng mức giá dịch vụ tăng 15% so với mức hiện hành.
Mức giá này tại giờ cao điểm là khung giá có số chuyến bay thực tế từ 90% trở lên.
So với giới hạn khai thác của cảng hàng không sẽ được tăng lên 15% và giảm 15% vào giờ thấp điểm.
Là khung giờ có số chuyến bay thực tế từ 0 đến 30% trở lên so với giới hạn khai thác của cảng hàng không.
Các cảng hàng không nhóm C.
Sẽ áp mức giá bằng 60% mức quy định đối với cảng hàng không nhóm B trong giờ cao điểm.
Cũng theo đề xuất của Cục Hàng không Việt Nam.
Mức giá một số dịch vụ hàng không sẽ được điều chỉnh tăng trong thời gian tới.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Nam Định tai nạn giao thông đường thủy khiến một người tử vong.
vì vậy ngay từ đầu năm học nhà trường đã để mạnh công tác tuyên truyền luật giao thông bộ đến cán bộ giáo viên và học sinh
vì vậy ngay từ đầu năm học nhà trường đã để mạnh công tác tuyên truyền luật giao thông bộ